Nhằm tăng cường tuyên truyền giáo dục cho đoàn viên thanh thiếu nhi thủ đô về ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nâng cao văn hóa khi tham gia giao thông và hưởng ứng tháng an toàn giao thông năm 2018.
Sáng nay, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình triển khai các nội dung chiến dịch Tôi yêu Hà Nội.
Và Ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông năm 2018 với sự tham gia của trên 1.000 đoàn viên thanh niên, sinh viên thủ đô.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong những năm gần đây, số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do lứa tuổi thanh niên gây ra ngày một gia tăng.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông, trong đó nguyên nhân nghiêm trọng nhất là tính chủ quan của một bộ phận người tham gia giao thông.
Ý thức tuân thủ pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông còn hạn chế.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông, đã có nhiều biện pháp tuyên truyền được áp dụng.
Trong đó, việc lồng ghép phổ biến luật giao thông vào các hoạt động cộng đồng, văn hóa văn nghệ, các cuộc thi.
Đang mang lại hiệu quả rất cao bởi nội dung tuyên truyền trở nên dễ hiểu và gần gũi.
Trước những cái áp lực về giao thông, chúng tôi cũng mong muốn là người dân thủ đô sẽ cùng chung tay với đoàn viên thanh niên để chúng ta giảm những cái như ách tắc giao thông, rồi là những cái ứng xử văn hóa khi tham gia giao thông, và đặc biệt là tích cực sử dụng phương tiện công cộng nhiều hơn để chúng ta hạn chế cái phương tiện cá nhân, giảm cái ách tắc và cũng như là cái ô nhiễm môi trường.
Ngày hội thanh niên với văn hóa giao thông 2018 là nơi các bạn đoàn viên thanh niên được cập nhật thêm những kiến thức về luật giao thông đường bộ.
Những kỹ năng nhận biết rủi ro và phòng tránh nguy hiểm thông qua các tình huống giao thông.
Cũng như lợi ích từ việc sử dụng các phương tiện công cộng để giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Về cách lái xe thì gần hầu như là mọi người đi trong quá trình học.
Thi bằng lái thì ai cũng được hướng dẫn rồi.
Nhưng mà trong quá trình điều khiển giao thông hàng ngày.
Thì có những cái thói quen hàng ngày của mọi người thì hầu như là bị sai và qua những cái buổi được tập huấn thế này.
Thì tôi nghĩ rằng là bản thân cá nhân tôi nói riêng và cũng như các bạn đoàn thanh niên nói chung.
Thì cũng sẽ rút ra được những cái kinh nghiệm cho mình và có thể sửa được những cái thói quen sai đấy để có thể là tham gia giao thông an toàn hơn.
3 năm là sinh viên cũng như 3 năm gắn liền với xe buýt, tôi nhận ra xe buýt là phương tiện.
An toàn nhất cũng như tối ưu nhất đối với toàn thể sinh viên tham gia.
Và tham gia ngày hội hôm nay, tôi muốn tuyên truyền cũng như nói cho mọi người hiểu rõ hơn về lợi ích của xe buýt.
Cũng như sự an toàn mà xe buýt mang lại cho toàn thể sinh viên và công nhân thủ đô.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, Thành đoàn Hà Nội cũng đã triển khai các hoạt động trong chiến dịch.
Tôi yêu Hà Nội ra mắt 6 đội hình chuyên cấp thành phố hưởng ứng chiến dịch phát động tuyến xe ngày 26.